Tăng lương tối thiểu vùng từ đầu năm 2019 là một nội dung đáng chú ý tại dự thảo nghị định quy định về mức lương tối thiểu vùng đối với người lao động làm việc theo hợp đồng lao động.
Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã họp thống nhất về mức đề xuất tăng lương tối thiểu vùng năm 2020.
Theo kết quả bỏ phiếu, 100% Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã đồng thuận với việc tăng lương tối thiểu vùng.
Cụ thể, mức lương được dự tính điều chỉnh tăng như sau.
Lương tối thiểu tại vùng 1 tăng thêm 5%, mức mới 4.180.000 đồng một tháng.
Lương tối thiểu tại vùng 2 tăng thêm 5,1%, mức mới 3.710.000 đồng một tháng.
Lương tối thiểu tại vùng 3 tăng thêm 5,2%, mức mới 3.250.000 đồng một tháng.
Lương tối thiểu tại vùng 4 tăng thêm 5,8%, mức mới 2.920.000 đồng một tháng.